Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết là đơn vị vừa phối hợp với tàu cá của ngư dân cứu nạn thành công 6 ngư dân bị chìm tàu trên biển.
Hiện còn một ngư dân mất tích đang được các lực lượng chức năng nỗ lực tìm kiếm.
Trước đó vào lúc 10 h 20 phút ngày 18 tháng 2, tàu cá QB 92.153 TS do ông Hồ Minh Tiến, trú tại xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trong lúc đang đánh cá tại vùng biển Quảng Bình thì bị sóng đánh chìm.
Nhận được thông báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã điều động 4 tàu cùng 23 cán bộ chiến sĩ của Hải đội 2 phối hợp với tàu cá của ngư dân ứng cứu kịp thời 6 ngư dân trên tàu.
Tuy nhiên còn một ngư dân đang bị mất tích.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các đơn vị tuyến biển thông báo cho các tàu hoạt động trên khu vực tàu bị nạn hỗ trợ tìm kiếm, tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát dọc bờ biển để tìm kiếm người bị mất tích.